Tỉnh Bình Định là một trong những địa phương có nhiều tàu cá bị gặp nạn do ảnh hưởng của đợt mưa lũ vừa qua.
Nhằm chia sẻ khó khăn với ngư dân, các nhà tài trợ vừa tổ chức trao sổ tiết kiệm và tiền mặt.
Có tổng trị giá gần 800 triệu đồng cho bà con tại các huyện Hoài Nhơn, Phù Cát và thị xã An Nhơn.
Mười hộ ngư dân có tàu bị gặp nạn trên biển trong thời gian qua được hỗ trợ 10 triệu đồng.
Hai gia đình có ngư dân bị chết trên biển mỗi hộ được hỗ trợ 10 triệu đồng.
Ngư dân Nguyễn Thị Thư, xã Hoài Thanh, huyện Hoài Nhơn có tàu sắt bị sóng đánh chìm trên biển được trao sổ tiết kiệm 30 triệu đồng.
Ngoài ra 193 hộ dân ở huyện Tuy Phước bị thiệt hại do mưa lũ cũng được hỗ trợ mỗi suất quà trị giá 3 triệu đồng.